Ngày 4 tháng 3, Thủ tướng đã ban hành chỉ thị số 11 CTTTU về các nhiệm vụ giải pháp cấp bách tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội, ứng phó với dịch COVID-19.
Một trong những giải pháp quan trọng tại chỉ thị là đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng cho rằng việc đẩy nhanh tiến độ giải ngân các dự án công trình hạ tầng giao thông vận tải lớn là đặc biệt quan trọng trong bối cảnh nền kinh tế chịu tác động lớn từ dịch COVID-19.
Thủ tướng nhất trí với phương án do Bộ Giao thông Vận tải đề xuất, yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với các bộ liên quan có báo cáo chính thức về vấn đề này trình cấp có thẩm quyền.
Đối với dự án cầu Mỹ Thuận 2, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải thúc đẩy triển khai sớm đưa vào sử dụng.